Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục thí điểm cho phép các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Được hoạt động đến hết ngày 31 tháng 12, đồng thời bỏ quy định các cơ sở trên.
Phải kết thúc hoạt động trước 22 giờ hàng ngày.
Theo đó, xét đề xuất của Sở Công Thương, Ủy ban nhân dân tp Hcm chỉ đạo tiếp tục thí điểm.
Cho phép các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống được hoạt động đến hết ngày 31 tháng mười hai.
Và tuân thủ các điều kiện theo công văn số 3818 ngày 16 tháng 11 năm hai nghìn.
Của Ủy ban nhân dân tp hcm.
Như vậy, với chỉ đạo mới này thì các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống được hoạt động.
Mà không bị giới hạn thời gian là ngưng trước 22 giờ hàng ngày.